Thưa quý vị và các bạn, có một tấm bằng đại học sư phạm, trở thành thầy giáo cô giáo để truyền tải kiến thức cho các em học sinh thân yêu.
Đó không chỉ là niềm hạnh phúc mà còn là chỗ dựa về mặt tinh thần, về kinh tế của cả gia đình, dù đồng lương của giáo viên hợp đồng không đáng là bao.
Thế nhưng 647 giáo viên bị cho thôi việc, cuộc sống của họ chơi vơi, nhiều nỗi lòng, nhiều câu hỏi được đặt ra.
Câu chuyện xót xa mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa cho thấy những bất cập trong giáo dục của địa phương này.
Tấm bằng đại học sư phạm, các chứng chỉ ngoại ngữ, lý luận chính trị và cả những giấy khen vì sự nghiệp giáo dục giờ đây lại nằm cùng một chỗ với tờ quyết định chấm dứt hợp đồng.
Hai năm trong nghề với nhiều thành tích, nhưng điều đó không thay đổi được quyết định cho thôi việc của Ủy ban Nhân dân huyện Yên Định đối với cô giáo.
Xót xa đó không phải riêng đối với chị Hạnh.
Giáo viên hợp đồng tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa đã chào đón năm học 2016 bằng quyết định chấm dứt hợp đồng, đồng nghĩa với việc chấm dứt cả sự nghiệp.
Nhiều giáo viên có thâm niên 10 năm đi dạy và trong 10 năm đó, không phải năm nào cũng nhận được mức lương phấn khởi là 1.250.000 đồng trên một tháng.
Với họ, ngoài lương thì đi dạy.
Còn là để trao kiến thức cho các thế hệ học sinh thân yêu. Nhà cạnh trường.
Mỗi khi mà nghe tiếng trống trường thì đúng là cảm thấy nó thắt trong lòng lại. Mỗi khi mà học sinh ra hỏi là cô ơi, cô không đi dạy nữa à? Thì mình cũng có bảo là cô đang đợi.
Cơ hội đợi xem là có được đi hay không thì mình thực sự là mình cũng không biết. Liệu có còn an sinh xã hội này không khi mà kéo theo những 647 con người bị chấm dứt hợp đồng, lại không phải 647 con người chấm dứt hợp đồng ở thời điểm hiện tại nữa.
Mà mỗi một con người lại kéo theo cả gia đình, cả chồng, cả con.
Bởi vì chúng tôi đã có tuổi rồi, chúng tôi bây giờ đã ngoài 30 cả rồi, chúng tôi đi kiếm việc làm khác rất là khó.
Và cái sự nghiệp của chúng tôi mà để bắt đầu lại từ đầu cũng là khó.
Tuy nhiên, điều nghịch lý đã xảy ra sau khi quyết định này có hiệu lực.
Từ ngày mùng 1 tháng 9, đó là năm học này, huyện Yên Định còn thiếu gần 400 giáo viên đứng lớp.
Sau khi rà soát lại thiếu như thế thì xin Ủy ban tỉnh.
Nếu Ủy ban tỉnh thống nhất đồng ý là cho huyện tiếp tục hợp đồng cái số còn thiếu huyện xin đấy.
Lúc đầu là xin là 200 384, nhưng sau đấy thì là tỉnh yêu cầu là về rà soát lại theo cái quy định là cái số lớp học sinh đấy.
Là đối với trung học cơ sở là 39.
Huyện đã rà soát sắp xếp lại thì tiếp tục thừa thì điều xuống dưới tiểu học. Mình được hợp đồng cũng phải được thông.
Tìm hiểu chúng tôi được biết, việc chấm dứt hợp đồng này xuất phát từ việc thực hiện nghị quyết số 7369 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Đó là tạm dừng tuyển dụng, tiếp nhận công chức, hợp đồng lao động và bổ nhiệm chức danh thuộc các ban ngành của tỉnh.
Vâng, nghịch lý thì đã được nhìn thấy rõ.
Đó là việc chấm dứt hợp đồng với hơn 600 giáo viên, để rồi năm học này địa phương lại thiếu gần 400 giáo viên.
Trước thực trạng này thì các trường tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa phải làm thế nào để đảm bảo chất lượng dạy và học?
Chúng tôi sẽ phản ánh vấn đề này trong bản tin thời sự vào ngày mai.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.